Quý vị đang theo dõi tin tức mới nhất liên quan đến vụ sát hại vợ phi tàn xác ở Lâm Đồng.
Mới đây, Đoàn Thanh Trí bị công an Lâm Đồng tạm giữ, điều tra hành vi giết người.
Làm rõ lời khai và động cơ của nghi phạm khi ra tay sát hại vợ.
Phần xác phi tang tại khu vực Cầu Đất, xã Xuân Trường, thành phố Đà Lạt.
Vụ việc đã gây rúng động khiến người dân vô cùng hoảng sợ về tội ác của người chồng này.
Toàn cảnh vụ án.
Đoàn Thanh Trí, 30 tuổi, kết hôn với người phụ nữ kém anh ta 5 tuổi hồi năm 2015 và có hai người con.
Tuy nhiên, hai người thường xảy ra mâu thuẫn khiến cuộc sống hôn nhân khá ngột ngạt.
Trí khai, vào chiều 11 tháng 12 năm 2021, anh ta và vợ to tiếng khi thấy chị này bỏ nhà đi chơi.
Tiếp đó, người chồng được cho là nhận được hình ảnh thể hiện vợ có quan hệ tình cảm với một người đàn ông khác đã nổi cơn ghen.
Tới rạng sáng hôm sau, hắn không ngủ được, lại nhớ chuyện hồi chiều nên bực tức.
Khi người vợ đang ngủ, Trí vào bếp lấy con dao đâm chết vợ.
Xác định vợ đã chết, người chồng suy tính phi tang xác, xóa dấu vết hiện trường.
Hắn lau dọn các vệt máu, rồi vùi thi thể vợ dưới hố gần sườn đồi, cạnh vườn hồng và vườn cà phê tại xã Xuân Trường.
Cách nhà hơn 70 mét.
Sáng hôm sau, Trí vờ như không có chuyện gì xảy ra, vẫn đi làm bình thường.
Vài ngày sau không thấy bóng dáng người phụ nữ này ở nhà, hàng xóm dò hỏi.
Sợ mọi người nghi ngờ, Trí bảo vợ đã đi làm ăn xa, anh ta sau đó cũng lấy cớ đi kiếm tiền rồi rời khỏi địa phương.
Đến chiều ngày 6 tháng 4, sau cơn mưa lớn khiến cho lớp đất đá nơi hung thủ phi tang xác nạn nhân bị xói mòn.
Thì thấy một con chó cào đất sủa liên hồi.
Nên đến xem và bất ngờ phát hiện thi thể một người phụ nữ đang bị phân hủy nặng, liền cấp báo chính quyền địa phương.
Bước đầu, cơ quan chức năng xác định đây là thi thể của Trần Thị Kim Trinh, 25 tuổi, ngụ tổ 4, thôn Trường Xuân 2, xã Xuân Trường, thành phố Đà Lạt.
Nơi nạn nhân sinh sống cách ngôi miếu xóm Trại Thiết hơn 100 mét.
Từ những dấu tích hiện trường, khám nghiệm tử thi, cơ quan điều tra nhận định nạn nhân nghi bị sát hại, chôn xác phi tang.
Qua khám nghiệm hiện trường và khám nghiệm tử thi, các cơ quan chức năng xác định nạn nhân là nữ đã tử vong và bị chôn vùi cách đây khoảng 3 tháng.
Những cơn mưa lớn đầu tháng 4 đã khiến cho lớp đất bề mặt bị xói mòn, làm lộ một phần thi thể.
Đại tá Trần Minh Tiến, Giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng, trực tiếp chỉ đạo điều tra vụ án, yêu cầu phòng cảnh sát hình sự.
Chủ công phối hợp với công an thành phố Đà Lạt làm rõ những tình tiết mâu thuẫn trong vụ việc, lời khai của nghi can, không bỏ lọt tội phạm.
Bên cạnh đó, phối hợp với Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an tính toán phương án khám nghiệm, thu thập chứng cứ để đấu tranh, xử lý nghiêm vụ việc.
Nhiều cảnh sát được tung vào cuộc điều tra, vài giờ sau họ xác định nạn nhân người địa phương sống gần hiện trường, mất tích cách đây 3 tháng cùng các dữ liệu liên quan.
Từ những thông tin có được, tổ điều tra viên tiếp cận Trí cùng người thân của anh ta, biết không thoát được, rạng sáng ngày 7 tháng 4, Trí ra đầu thú, thú nhận đã giết vợ.
Trước khi trình diện, hắn còn đăng trạng thái trên Facebook xin vợ tha thứ. Cơ quan điều tra đang tiếp tục làm rõ vụ án.
Vẫn dắt hai con về ngoài ăn Tết và làm dỗ như không có gì xảy ra.
Mặc dù sát hại vợ và chôn xác phi tang, nhưng Tết Nguyên đán năm 2022, đối tượng Trí vẫn đưa hai con về thăm gia đình bên ngoại, còn dùng điện thoại nhắn tin cho mẹ vợ giả là con gái bà để đánh lạc hướng.
Lãnh đạo các phòng nghiệp vụ, cảnh sát hình sự, văn phòng cảnh sát điều tra.
Kỹ thuật hình sự công an tỉnh, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, Công an thành phố Đà Lạt và Công an xã Xuân Trường đã tổ chức lực lượng khám nghiệm hiện trường, nghi án chồng giết vợ chôn giấu xác phi tang trong vườn gần nhà, gây xôn xao dư luận tại địa phương.
Được biết, Trí và vợ có hai con chung, một trai một gái.
Chia sẻ trên báo Công an Thành phố Hồ Chí Minh, người dân địa phương cho biết vợ chồng Trí thường xảy ra mâu thuẫn và người vợ không có mặt tại địa phương từ cách đây khoảng 3 tháng.
Ngoài ra, trong đêm 12 tháng 12 năm 2021, nạn nhân và Đoàn Thanh Trí có xảy ra cãi vã.
Bà Trần Thị Kim Phượng, mẹ của nạn nhân TTKT, cho biết, cho đến sáng bà vẫn đi làm không biết con gái gặp chuyện.
Trong khi đó, làm việc với cảnh sát, mẹ nạn nhân cho biết 3 tháng trước con gái có nhắn tin đi bán cà phê ở thành phố Hồ Chí Minh, nhưng từ đó tới nay không thấy gọi điện.
Còn con rể thì báo đến Khánh Hòa làm việc.
Thi thoảng đưa hai cháu ngoại về nhà chơi.
Nhất là có dịp lễ và Tết.
Bà Phượng nói trong nước mắt.
Tôi nghĩ con gái tôi làm ăn ở thành phố Hồ Chí Minh chứ không thể ngờ được con gái tôi lại bị thằng Trí giết.
Tết và ngày giỗ, ngày 7 tháng 2 âm lịch vừa rồi, nó, tức đối tượng Trí, vẫn đưa hai đứa con về nhà ngoại chơi, nhưng nói là vợ đi làm xa.
Theo bà Phượng, gia đình cũng nhiều lần đặt câu hỏi nghi ngờ cũng như dò hỏi nhiều người nhưng không có thông tin về nạn nhân.
Trong khi đó, đối tượng Nguyễn Thanh Trí.
Đã sử dụng điện thoại của vợ để nhắn tin cho gia đình, nói là đi bán cà phê ở thành phố Hồ Chí Minh.
Chia sẻ trên báo chí, ông Tán Minh Hoàng Thân, dượng của nạn nhân cho hay, Trí đã sử dụng điện thoại của vợ để nhắn tin cho gia đình, nói vợ đi bán cà phê ở thành phố Hồ Chí Minh.
Mẹ không phải lo cho con, sau nhiều lần gặng hỏi, được con gái trấn an nên gia đình chị T không hay biết con đã bị sát hại cho đến khi công an tới nhà báo tin.
Căn nhà đối tượng Trí và nạn nhân ở.
Nơi người dân phát hiện xác bị chôn khoảng 100 mét.
Xung quanh căn nhà có bờ ta luy cao khoảng 2 mét.
Cơ quan chức năng đang khám nghiệm và đưa ra các giả thiết về đối tượng Trí đã đưa nạn nhân đi phi tang bằng cách nào để phục vụ công tác điều tra.
Thông tin trên Công an tp Hcm cho hay, bước đầu, nghi phạm Trí khai nhận vợ chồng mâu thuẫn vào khoảng 3 giờ sáng ngày 9 tháng 11 năm 2000.
Trí đã dùng dao sát hại vợ trong phòng ngủ, sau đó đưa xác vợ đến khu đất vườn hồng của một hộ dân.
Khác, cách nhà mình khoảng gần 200 mét, rồi đào hố chôn xác phi tang.
Khu vực này có một ngôi miếu thổ thần của người dân.
Đại tá Trần Minh Tiến, Giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết, đây là vụ án mạng nghiêm trọng nên đã chỉ đạo Đại tá Đinh Xuân Huy.
Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lâm Đồng cùng các đội nghiệp vụ khẩn trương khoanh vùng.
Sàng lọc các đối tượng nghi vấn để điều tra nguyên nhân dẫn đến cái chết của nạn nhân tại khu vực Cầu Đất, xã Xuân Trường, thành phố Đà Lạt.
Vì xác định đây là vụ án mạng nghiêm trọng, hung thủ chôn xác nạn nhân để phi tang.
Ban giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ khẩn trương phối hợp với Công an thành phố Đà Lạt vào cuộc điều tra, phá án trong thời gian sớm nhất.
Hiện trường vụ án mạng là vườn hồng và cà phê đã bị cắt gốc ngang mặt đất.
Phía trước ngôi miếu xóm Trại Thiết, thôn Trường Xuân 2, xã Sơn Trường, thành phố Đà Lạt đang được phong tỏa và canh giữ nghiêm ngặt.
Hiện Công an Lâm Đồng đang tiến hành việc khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm.
Tử thi nạn nhân xấu số, tiếp tục điều tra làm rõ vụ án mạng kinh hoàng nói trên.
Có thể thấy trước tội ác của chính mình, Trí cảm thấy vẫn không hề run sợ.
Cụ thể là Tết năm 2022, đối tượng Trí vẫn đưa hai con về thăm gia đình bên ngoại.
Còn dùng điện thoại nhắn tin cho mẹ vợ giả là con gái bà để đánh lạc hướng.
Vậy là chỉ vài giờ sau khi phát hiện vụ án mạng trên, với quyết tâm phá án cao, lực lượng công an đã nhanh chóng xác định được đối tượng gây án.
Dư luận đang rúng động sự việc chồng.
Sát hại vợ, vợ hãm hại chồng.
Những vụ án này khiến cho chúng ta phải đặt ra câu hỏi lớn.
Vì sao thời gian gần đây ngày càng có nhiều vụ thảm án xảy ra? Tại sao hung thủ lại dễ dàng ra tay sát hại vợ chồng mình như thế?
Hầu như mọi thủ phạm trong các vụ sát hại vợ, người yêu đều biện minh cho hành động đáng sợ qua hai lý do.
Một là bởi vì yêu, hai là bởi vì yêu quá nhiều.
Trong khi đó, ở các vụ vợ giết chồng, thủ phạm không biện minh mà chỉ thừa nhận đó là kết quả bị.
Bạo hành, lạm dụng dẫn đến cùng quẫn và hành động mù quáng.
Dù là vì nguyên nhân gì, vì tình yêu hay ghen tuông, phụ nữ cũng cần hiểu đàn ông để tự bảo vệ mình.
Những tin tức mới nhất liên quan đến vụ án mạng này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.